Thanh tra giao thông tỉnh Phú Yên vừa phối hợp với công an huyện Tây Hòa tạm giữ hai xe đầu kéo chở đá.
Nghi vượt quá tải trọng quy định trên tuyến quốc lộ 29 thuộc huyện Tây Hòa.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 29 thuộc địa phận xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Tổ công tác thanh tra giao thông phát hiện hai xe đầu kéo mang biển kiểm soát 77C 04254 và 77C.
Ở tỉnh Bình Định chở đá nghi vượt quá tải trọng nên yêu cầu dừng xe.
Qua kiểm tra, cả hai xe đều hết hạn đăng kiểm, mỗi xe chở trên rơ móc ba khối đá có chiều cao và chiều rộng khoảng 2 mét.
Khi bị kiểm tra, tài xế hai xe đều khóa cửa xe, bỏ đi khỏi hiện trường.
Hiện thanh tra giao thông tỉnh Phú Yên đang liên lạc với chủ xe để xử lý theo quy định của pháp luật.